Nhiều tháng qua, nhiều người ở các xã ven phá Tam Giang, Cầu Hai, huyện Phú Vang, Thừa Thiên Huế.
Đã theo nhau lên những đồi cát, đào cây tràm gió để bán.
Sau khi được thu mua, phơi khô, cây tràm này được đóng bao và gửi bán ra phía Bắc.
Điều này làm bùng phát mối lo ngại lấp cây bụi bị phá sẽ gây nên tình trạng cát bay lấp ruộng đồng và nhà cửa.
Đây là số tràm đã được một hộ dân ở thị trấn Phú Đa, huyện Phú Vang thu mua, đang trong giai đoạn phơi khô.
Còn đây là số đã được đóng bao, chờ bán ra các tỉnh phía Bắc.
Mỗi ngày bà Nhung thu mua được 2 xe cây tràm gió, đủ 5 tấn, bà Nhung sẽ chuyển ra Bắc cho thương lái với giá 10 triệu đồng một tấn.
Cây tràm gió có mùi thơm nhẹ như hương trầm, từ xưa được người dân sử dụng để đốt trong những dịp cúng rỗ.
Lễ Tết. Đây cũng là loại cây bụi mọc trên những đồi cát trắng, nghĩa địa nên còn có tác dụng giữ đất.
Chống cát bay, cát lấp và giữ nước. Việc người dân đổ xô khai thác loại cây này để bán đã gây nên mối lo ngại lớn đối với chính quyền địa phương.
Kiểm tra thì có phát hiện thu mua ở một số hộ dân ở địa bàn thị trấn Phú Đa và có một số địa bàn lân cận.
Thì Ủy ban nhân dân thị trấn đã chỉ đạo các ngành và ban công an làm việc với công an cấp trên.

Chặt cây tràm gió để bán cho các điểm thu mua từ cuối năm ngoái đã xuất hiện ở các huyện ven biển tỉnh Quảng Nam, giờ đã lan ra tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến nhiều đồi cát giờ không còn loài cây này.
Để chặt được cây, bà con phải đi đến những đồi xa hơn. Khi trở nên khan hiếm, bà con đã đào cả gốc rễ, ảnh hưởng rất lớn đến môi trường sinh thái.